Bộ Y tế vừa ban hành thông tư quy định giá xét nghiệm SARS-CoV-2.
Thông tư có hiệu lực từ ngày 21 tháng 2, quy định mức giá dịch vụ xét nghiệm COVID-19.
Trong trường hợp thuộc phạm vi thanh toán của quỹ bảo hiểm y tế, tối đa 78.000 đồng một xét nghiệm.
Theo thông tư mới nhất này, thông tư 02 thay thế thông tư 16.
Mức giá dịch vụ xét nghiệm SARS-CoV-2 trong trường hợp thuộc phạm vi thanh toán của Quỹ Bảo hiểm Y tế như sau.
Mức giá trần mới sẽ giảm cao nhất khoảng 30% so với giá hiện hành.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 Ag, xét nghiệm nhanh mẫu đơn.
Giá dịch vụ bao gồm chi phí trực tiếp và chi phí tiền lương.
Cộng chi phí sinh phẩm xét nghiệm SARS-CoV-2 theo quy định có mức thanh toán tối đa không quá 78.000 đồng một xét nghiệm.
Mức giá theo quy định hiện hành ở thông tư 16 là 109.700 đồng một xét nghiệm.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng máy miễn dịch tự động hoặc bán tự động mẫu đơn.
Giá dịch vụ bao gồm chi phí trực tiếp và chi phí tiền lương.
Cộng chi phí sinh phẩm xét nghiệm SARS-CoV-2 theo quy định có mức thanh toán tối đa, không quá tối đa 178.900 đồng một xét nghiệm.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng kỹ thuật real time RT.
Trường hợp mẫu đơn, giá dịch vụ bao gồm chi phí trực tiếp và chi phí tiền lương.
Cộng chi phí sinh phẩm xét nghiệm SARS-CoV-2 cho phản ứng theo quy định có mức thanh toán tối đa không quá 501.800 đồng một xét nghiệm.
Trường hợp gộp mẫu, giá dịch vụ bao gồm chi phí trực tiếp và chi phí tiền lương.
Cộng chi phí sinh phẩm xét nghiệm SARS CoV 2 cho phản ứng theo quy định.
Trong đó sinh phẩm xét nghiệm cho phản ứng được chia đều theo số mẫu gộp.
Mức thanh toán tối đa không vượt quá mức giá xét nghiệm gộp mẫu quy định tại phụ lục ban hành kèm theo thông tư này.
Mức giá dịch vụ xét nghiệm SARS-CoV-2 trong trường hợp không thuộc phạm vi thanh toán của Quỹ bảo hiểm y tế.
Đối với các cơ sở khám bệnh chữa bệnh của nhà nước thuộc các tỉnh thành phố.
Và các cơ sở khám chữa bệnh trực thuộc các bộ, cơ quan trung ương đóng trên địa bàn địa phương.
Trừ trường hợp lấy mẫu, bảo quản mẫu, thực hiện và trả kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 tại cộng đồng.
Do ngân sách nhà nước chi trả theo quy định của luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Việc xác định được mức giá thực hiện theo quy định như trên, trong đó mức giá bao gồm chi phí trực tiếp.
Và chi phí tiền lương, chưa bao gồm sinh phẩm xét nghiệm phản ứng do cấp có thẩm quyền của địa phương quy định.
Nhưng không vượt quá mức tối đa khung giá dịch vụ xét nghiệm SARS-CoV-2 theo quy định tại thông tư này.
Đối với các cơ sở khám bệnh chữa bệnh trực thuộc Bộ Y tế và các bệnh viện hạng đặc biệt.
Bệnh viện hạng 1 thuộc các bộ, cơ quan trung ương và các cơ sở y tế của nhà nước thực hiện dịch vụ y tế dự phòng, mức giá thực hiện theo quy định như trên.
Một số hướng dẫn về thanh toán giá xét nghiệm SARS-CoV-2.
Trường hợp cơ sở y tế chuyển mẫu bệnh phẩm sang cơ sở y tế khác đủ điều kiện thực hiện xét nghiệm.
Đối với trường hợp thuộc phạm vi thanh toán của Quỹ bảo hiểm y tế, thực hiện thanh toán đối với trường hợp chuyển thực hiện dịch vụ cận lâm sàng theo quy định của pháp luật về bảo hiểm y tế.
Đối với trường hợp không thuộc phạm vi thanh toán của Quỹ Bảo hiểm y tế, thanh toán theo mức giá dịch vụ xét nghiệm SARS-CoV-2 của đơn vị thực hiện xét nghiệm theo quy định tại thông tư này và chi phí mua sinh phẩm xét nghiệm của đơn vị thực hiện xét nghiệm theo quy định của pháp luật về đấu thầu.
Trường hợp việc lấy mẫu hoặc thực hiện xét nghiệm có sử dụng vật tư, sinh phẩm xét nghiệm được cấp từ nguồn phòng chống dịch do ngân sách nhà nước bảo đảm hoặc được các cơ quan tổ chức cá nhân hỗ trợ, tài trợ, cấp không thu tiền thì cơ sở y tế của nhà nước phải trừ chi phí vật tư, sinh phẩm xét nghiệm được hỗ trợ khi thu của người sử dụng dịch vụ, khi thanh toán, quyết toán với cơ quan bảo hiểm xã hội, ngân sách nhà nước.
Trường hợp chi phí thực hiện xét nghiệm cao hơn mức giá tối đa quy định tại thông tư này.
Cơ sở y tế của nhà nước được quyết toán vào nguồn kinh phí giao tự chủ, nguồn kinh phí hợp pháp khác của đơn vị và không được thu của người sử dụng dịch vụ xét nghiệm.
Trường hợp mẫu gộp phát hiện dương tính phải tiếp tục làm các xét nghiệm để phát hiện mẫu dương tính thì chi phí thực hiện xét nghiệm được tính tiếp theo từng trường hợp cụ thể, đảm bảo nguyên tắc không trùng lặp về chi phí đã thực hiện.